Còn tại Thái Bình mới đây, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh cho biết sẽ sớm họp và cho ý kiến chỉ đạo.
Xử lý đối với thông tin 4 người dân ở thôn Cao Bạc Lụ, huyện Kiến Xương, tỉnh Thái Bình.
Bị nhốt trong nhà vì có người về từ vùng đỏ.
Vào sáng 17 tháng 1, ông Hà Tiến Thăng, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cho biết.
Sau khi xuất hiện thông tin về việc cán bộ một thôn ở huyện Kiến Sương khóa cửa, nhốt hai ông bà già.
Và hai cháu nhỏ trong nhà suốt 7 ngày sau khi hai cháu về từ vùng đỏ, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình.
Đã yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Kiến Sương khẩn trương báo cáo nội dung vụ việc.
Ông Thăng nói, chiều nay, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ có một cuộc họp về một số vấn đề.
Liên quan đến phòng chống dịch, trong đó sẽ có ý kiến chỉ đạo cụ thể về việc này.
Quan điểm của tỉnh Thái Bình là thực hiện nghiêm túc nghị quyết 128 của chính phủ về thích ứng an toàn với dịch.
Tuyệt đối không ngăn sông cấm chợ.
Có thể do tình hình dịch lan rộng xuất hiện nhiều nguy cơ xâm nhập dịch từ bên ngoài.
Nên một số địa phương lo lắng sốt ruột và có cách hành xử chưa phù hợp, chưa giải thích hợp lý để dân đồng thuận.
Nếu có việc đó, chúng tôi sẽ chấn chỉnh ngay, không để tái diễn.
Trước đó vào chiều ngày 16 tháng 1, anh Nguyễn Xuân B, 38 tuổi.
Trú tại thôn Vĩnh Khê, xã Đồng An, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Phản ánh bức xúc về việc bố mẹ và hai con nhỏ của anh ở thôn Cao Bạc Lụ, xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Bị cán bộ thôn khóa trái cửa, nhốt trong nhà nhiều ngày do về từ vùng đỏ.
Cụ thể vào chiều ngày 9 tháng 1, do thành phố Hải Phòng công bố cấp độ dịch thuộc vùng đỏ.
Hai con anh B phải chuyển sang học trực tuyến, nên anh đã đưa hai con 10 tuổi và 7 tuổi.
Về gửi ông bà nội ở thôn Cao Bạc Lụ, xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình bằng xe riêng.
Bà Phạm Thị S, mẹ của anh B, 67 tuổi, ở thôn Cao Bạc Lụ, xã Nam Cao cho biết.
Sau khi đón hai cháu nội về, bà đã đưa các cháu đến trạm y tế xã Nam Cao khai báo y tế theo quy định.
Được làm test nhanh, kết quả hai cháu đều âm tính.
Tuy nhiên, theo người thân của hai cháu, cán bộ trạm y tế xã vẫn yêu cầu các con tôi phải cách ly y tế tại trạm.
Bà S phản ánh, tôi trình bày các cháu nhỏ.
Nhà tôi rộng rãi với 5 phòng riêng nên xin cho các cháu về cách ly tại nhà.
Thì cô Thủy, trưởng trạm, bảo cách ly tại nhà thì phải khóa trái cửa trong thời gian 7 ngày.
Chìa khóa thôn trưởng cầm.
Cũng theo người thân của hai cháu, khi các cháu về nhà ông bà nội.
Thì trưởng thôn Cao Bạc Lụ tới, khóa trái cửa nhốt bốn người, gồm vợ chồng bà S.
Hai cháu nội trong nhà từ hôm 9 tháng 1 đến nay và cầm chìa khóa.
Nhà bà S sau đó được trao biển Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã Nam Cao.
Thông báo gia đình có người cách ly, theo dõi y tế tại nhà từ ngày 9 tháng 1 đến ngày 16 tháng 1 năm 2021.
Liên quan tới sự việc, ông Nguyễn Thành Khoa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nam Cao cho biết.
Ngay sau khi nắm bắt sự việc, chiều qua xã đã yêu cầu cán bộ thôn Cao Bạc Lụ khẩn trương mở cửa cho gia đình.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nam Cao khẳng định, xã không chỉ đạo hay quy định việc nhốt người trong nhà.
Tùy trường hợp, các trưởng thôn sẽ linh hoạt xử lý để tránh lây lan dịch bệnh.
Ông Nguyễn Văn Dực, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình cho biết.
Huyện không nhận được báo cáo từ địa phương và cho biết sẽ chỉ đạo kiểm tra ngay thông tin.
Về tình hình dịch tại Thái Bình, tối 16 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thái Bình thông báo.
Các địa phương trên toàn tỉnh ghi nhận 175 ca F0 mới tại 8 huyện thành phố, trong đó có 109 ca trong cộng đồng.
Liên quan đến vụ việc nhốt cả gia đình 4 người suốt 7 ngày tại thôn Cao Bạc Lụ, xã Nam Cao, huyện Kiến Xương, Thái Bình. Chỉ vì.
Trở về từ vùng đỏ của Hải Phòng, mới đây Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn văn phòng đáp ứng khẩn cấp dịch bệnh.
Kêu gọi các địa phương tạo điều kiện để người dân về quê đón Tết, đừng chống dịch kiểu khóa trái cửa.
Ông Phu nói, chúng ta đã tiêm vaccine đạt tỷ lệ cao, chuyển sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch bệnh hiệu quả.
Thay vì cấm đoán, chúng ta cần thống nhất việc thực hiện từ trên xuống dưới, tránh mỗi nơi làm một kiểu gây ra cát cứ.
Cảnh ngang sông cấm chợ như trước đây.
Theo ông Phu, việc cách ly và xét nghiệm Bộ Y tế đã có quy định cụ thể và hợp lý.
Cụ thể không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân, chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế, vùng phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ như sốt, ho, khó thở.
Hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Việc yêu cầu toàn bộ người vào địa bàn xét nghiệm vừa không cần thiết, vừa tốn kém bất tiện.
Vừa gây tâm lý chủ quan phòng bệnh khi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Vừa qua, Chính phủ, Bộ Y tế đã thổi còi một số địa phương đưa ra quy định không hợp lý về cách ly xét nghiệm.
Đối với người về từ địa phương khác.
Các địa phương nên tạo điều kiện cho người dân, người lao động xa quê đón Tết về quê an toàn.
Tuy nhiên, ông Fu cũng cho rằng chúng ta cần phải làm tốt việc kiểm soát và phản ứng với rủi ro.
Tình hình dịch vẫn đang diễn biến phức tạp, số ca mắc tăng cao mỗi ngày.
Vì thế dù về quê ăn Tết thì người dân vẫn không nên lơ là các biện pháp phòng bệnh.
Người dân phải tuyệt đối tuân thủ nghiêm 5K mọi chỗ, mọi nơi, an toàn phòng dịch khi tham gia giao thông.
Hạn chế tiếp xúc với đám đông, giảm đi lại không cần thiết, về quê cúng giỗ tổ tiên, gặp gỡ cha mẹ con cái.
Nhưng không tổ chức các hoạt động đông người, không nên tổ chức ăn uống linh đình.
Nên hạn chế thăm non, tụ tập và nhất thiết phải khai báo y tế.
Dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp và khó lường.
Bên cạnh chủng virus Delta, chúng ta lại phải tiếp tục đối phó với chủng Omicron lây lan nhanh.
Và có thể có những biến chủng tiếp theo.
Tỷ lệ tiêm vaccine trên toàn thế giới chưa đồng đều, nhiều nước tỷ lệ tiêm chưa cao.
Covid-19 chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Nhưng tương lai COVID-19 có thể trở thành bệnh đặc hữu như cúm mùa.
Chẳng hạn khi mà virus gây bệnh nhẹ đi về độc lực và nguy cơ.
Khi mà số người mắc nhiều lên nhưng không quá tải hệ thống y tế.
Tỷ lệ tiêm chủng toàn cầu cao lên, có thuốc điều trị hiệu quả.
Ông Phu nhấn mạnh, trong lúc này chúng ta có thể sống chung với dịch.
Nhưng phải tiếp tục thực hiện các biện pháp sống chung an toàn.
Liên quan đến vụ nhốt cả nhà tại Thái Bình, anh Nguyễn Xuân B, 38 tuổi.
Trú tại thôn Vĩnh Khê, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Bức xúc cho biết, từ chiều ngày 9 cho đến ngày 16 tháng 1.
Bố mẹ đẻ cùng hai đứa con của anh phải chịu cảnh giam lỏng.
Trong nhà ở thôn Cao Bạc Lộ, xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, Thái Bình.
Chỉ vì trở về từ vùng đỏ của Hải Phòng.
Vào sáng 17 tháng 1, ông Hà Tiến Thăng, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cho biết.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Kiến Xương khẩn trương báo cáo nội dung vụ việc.
Quý vị và các bạn thân mến, mặc dù Covid-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Số ca mắc mới và ca tử vong chưa có dấu hiệu giảm.
Thế nhưng tại Ý vẫn có những trường hợp giả vờ tiêm vaccine để có thẻ xanh y tế.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Châu Âu đang học cách sống chung với Covid-19.
Tuy nhiên, những người ủng hộ phương pháp học cách sống chung COVID-19 cho rằng.
Dù số ca nhiễm mới tăng lên do biến chủng Omicron lây lan nhanh.
Tỷ lệ nhập viện thấp hơn nhiều trong khi phần lớn dân số châu Âu đã tiêm chủng đầy đủ.
Thực trạng trên thể hiện rõ ràng trong chính sách đang phát triển mà chính phủ Anh đã áp dụng kể từ đầu năm 2000.
Một sự khác biệt so với thế trận chiến tranh mà ngành y tế của nước này thường xuyên nói đến vào tháng 12 năm 2021 khi Omicron xuất hiện.
Những thay đổi bao gồm.
Thời gian cách ly ngắn hơn và loại bỏ quy định xét nghiệm cho những du khách đến Anh.
Nguyên nhân chủ yếu là do Omicron đã quá phổ biến nên việc xét nghiệm cũng không có ảnh hưởng, hạn chế đến sự lây lan của nó.
Đã có một số dấu hiệu cụ thể cho thấy Anh có thể đang rẽ vào một góc.
Có 99.652 trường hợp mới được báo cáo vào ngày 14 tháng 1, giảm đáng kể so với 178.250 trường hợp được báo cáo vào cùng ngày tuần trước.
Giáo sư Graham Medley.
Về bệnh truyền nhiễm tại trường y học nhiệt đới London nói với BBC.
Nó không thể là một trường hợp khẩn cấp mãi mãi.
Ông nói thêm rằng đại dịch có thể kết thúc theo từng giai đoạn.
Dưới sự thay đổi đó, thông điệp gửi đến người dân cũng thay đổi nhưng còn nhiều mâu thuẫn.
Trong khi một số chính trị gia tuyên bố làn sóng mới nhất kết thúc và những người khác ủng hộ việc dần dần trở lại trạng thái bình thường.
Nhiều chuyên gia y tế bày tỏ sự thận trọng về tất cả những điều chưa biết và nguy cơ xuất hiện chủng mới.
Ông Peter English, một chuyên gia về kiểm soát bệnh tật truyền nhiễm nói rằng.
Đối với nhiều chuyên gia y tế công cộng và nhà khoa học ở Anh.
Giờ đây cuộc tranh luận đã chuyển từ việc phong tỏa sang các biện pháp giảm thiểu cảm giác đã từng trải qua.
Hầu hết hiện nay đang khuyến khích các biện pháp như đeo khẩu trang bắt buộc ở các môi trường công cộng.
Tại Anh, một trong những mối lo ngại lớn nhất là áp lực mà virus gây ra đối với dịch vụ y tế quốc gia NHS.
Matthew Taylor, người đứng đầu NHS Confederation, một tổ chức thành viên dành cho những người đứng đầu bệnh viện, cho biết.
Trừ khi mọi thứ thay đổi bất ngờ, chúng ta đang ở gần mức đỉnh.
Tại Tây Ban Nha, một hệ thống giám sát mới đã được thực thi sau khi số ca nhiễm tăng cao.
Tuy nhiên, Madrid vẫn thúc đẩy chính sách xem Omicron giống như là bệnh đặc hữu.
Bất chấp việc một số bác sĩ và hiệp hội chuyên môn cũng như là cơ quan dược phẩm châu Âu chỉ trích vì cho rằng COVID-19 vẫn đang là một đại dịch.
Tại Pháp, số ca nhiễm vẫn đang có xu hướng tăng lên với gần 300.000 ca mới được báo cáo từng ngày trong tuần này.
Gần như gấp 6 lần so với một tháng trước.
Tuy nhiên, Tổng thống Emmanuel Macron đã chọn cách giảm tối thiểu các quy định hạn chế và tập trung.
Và việc thúc đẩy người dân phòng ngừa.
Bộ trưởng Bộ Y tế Olivier Véran, người mắc COVID-19 hôm 13 tháng 1 cho biết, các giới chức nước này đang theo dõi chặt chẽ dữ liệu từ Anh.
Để xác định Pháp đã gần đạt đến đỉnh hay chưa.
Đức đang đi sau vài tuần so với một số nước láng giềng châu Âu trong làn sóng Omicron lần này.
Nước này ghi nhận 80.430 ca mới vào hôm 11 tháng 1.
Phá vỡ kỷ lục hồi tháng 11 năm 2021.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế đã không khuyến khích chính phủ áp dụng các hạn chế mới nhất.
Bất chấp cảnh báo số ca nhiễm sẽ tiếp tục tăng lên.